Thành phố Hồ Chí Minh sáng xuân những ngày đầu năm thật là náo nức, đường phố có thể vắng hơn những ngày thường nhưng vẫn tấp nập người đi du xuân.
Trên khắp thành phố, từ các quận nội thành cho tới các vùng ven, có rất nhiều các địa điểm văn hóa tâm linh và vui chơi giải trí cho mọi tầng lớp nhân dân.
Công viên lịch sử văn hóa dân tộc ở quận 9 với khu tưởng niệm các vua hùng đã diễn ra lễ dâng hương đầu xuân trang trọng và thành kính của quân và nhân dân thành phố.
công viên lịch sử văn hóa dân tộc ở quận chín với khu tử niệm các vua hùng đã diễn ra lễ chân hương đầu xuân trang trọng và thành kính của quân và nhân dân thành phố